Nam với các dấu ấn lịch sử thống nhất Giang Sơn, đánh Tống dẹp Chiêm và phát tích.
năm đinh mão chín trăm sáu mươi bảy đinh bộ lính ở hoa lư dẹp yên được sứ quân các bộ tự xưng là vạn thắng vương
Theo tiếng gọi từ vùng di sản, chúng tôi tìm về Ninh Bình đúng dịp kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt, nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầu tiên của nước ta và lễ hội Hoa Lư.
Trong khu di tích cố đô Hoa Lư, dày đặc các công trình kiến trúc tôn giáo và tín ngưỡng.
Trong đó nổi bật là hai ngôi đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng và vua Lê Đại Hành được xây dựng từ thời nhà Lý.
Và xây dựng lại từ thời Hậu Lê theo kiểu nội công ngoại quốc và mô phỏng kiến trúc kinh đô xưa.